Một cuộc diễn tập vận hành hệ thống trực canh cảnh báo thiên tai đa mục tiêu tại các địa phương ven biển.
Đã được tổ chức trong sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Cuộc diễn tập do Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Trung ương.
Viện Vật lý Địa cầu Việt Nam thực hiện.
Buổi diễn tập này đã cho thấy rằng với các tình huống động đất và sóng thần giả định.
Thì có 27 trong tổng số 30 trạm cảnh báo đã hoạt động ổn định và phát đi cảnh báo đúng theo kịch bản đề ra.
Theo kịch bản giả định lúc 8 giờ 45 phút ngày 26 tháng 12 có một trận động đất gây nên sóng thần.
Ảnh hưởng trực tiếp đến thành phố Đà Nẵng.
Sau khi nhận tín hiệu, các trạm trực canh ven biển tại đây đã phát tín hiệu báo động bằng âm thanh.
Đèn hiệu cũng như phát bản tin yêu cầu người dân sơ tán đến các vị trí an toàn ngay lập tức.
Khi mà có cái.
Trận động đất xảy ra ở ngoài khơi Thái Bình Dương.
Thì viện địa lý họ sẽ ghi nhận và nhận thông tin.
Xong rồi họ truyền về cho ban chỉ đạo trung ương.
Ban chỉ đạo trung ương truyền về cho các cái địa phương, các cái cột.
Cảnh báo thông tin ra cho cộng đồng những khu vực ảnh hưởng ven biển.
Theo diễn tập 27 trên 30 trạm trực canh cảnh báo thiên tai đa mục tiêu.
Tại các quận Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn hoạt động ổn định.
Kịp thời phát đi cảnh báo sóng thần theo đúng kịch bản giả định.
Với cái đầm được canh cảnh báo sóng thần này thì phải nói rằng là.
Tạo điều kiện cho người dân biết cảnh giác và đối phó.
Khi có cái thông báo cảnh báo sóng thần.
Thì dân kịp thời tổ chức sơ tán dân ra khỏi cái vùng có nguy cơ là sóng thần.
Tôi mong rằng là cái hệ thống này phải hoạt động thường xuyên.
Chứ không phải như ở Indonesia là cái hệ thống nó không hoạt động làm ảnh hưởng.
Nguy hiểm đến tính mạng cho nhân dân chúng tôi.
Hệ thống trực canh cảnh báo thiên tai được xây dựng, đưa vào sử dụng sẽ rất hữu ích.
Đối với các địa phương và người dân tại các khu vực ven biển Đà Nẵng.
Tuy nhiên, để hạn chế thấp nhất những thiệt hại do sóng thần gây ra.
Song song với việc vận hành tốt hệ thống trực canh.
Cần giáo dục nâng cao ý thức của người dân tại các khu vực có nguy cơ ảnh hưởng.